Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và gia đình vô cùng thương tiếc báo tin.
Đồng chí Trần Quốc Hương, tên khai sinh là Trần Ngọc Ban, bí danh Mười Hương.
Các bí danh khác Lý, Trang, sinh ngày 20 tháng 12 năm 1924.
Quê quán xã Vũ Bản, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam Ninh, nay là tỉnh Hà Nam.
Thường trú tại số nhà 204/19 đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí tham gia hoạt động cách mạng năm 1937, vào Đảng năm một nghìn chín trăm bốn mươi.
Đồng chí đã giữ các chức vụ Bí thư Trung ương Đảng khóa 6.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 4.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Phó chủ nhiệm thứ nhất Ủy ban Thanh tra Nhà nước, nay là Thanh tra Chính phủ.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch, nay là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư.
Bác sĩ và gia đình tận tình chăm sóc, cứu chữa. Song do tuổi cao, sức yếu.
Đồng chí đã từ trần vào hồi 10 h 10 phút ngày 11 tháng 6 năm 2015.
Tại Bệnh viện Thống nhất tp hcm, hưởng thọ 97 tuổi.
Trên 80 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho.
Sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Đồng chí đã được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương Sao Vàng, huân chương quân công hạng nhất.
Huân chương kháng chiến chống Mỹ hạng nhất, huy hiệu 75 năm tuổi Đảng.
Và nhiều huân huy chương cao quý khác.
Để tỏ lòng thương tiếc và ghi nhận những thành tích cống hiến của đồng chí Trần Quốc Hương.
Ban chấp hành Trung mương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức lễ tang đồng chí Trần Quốc Hương.
Với nghi thức lễ tang cấp nhà nước.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định ban lễ tang nhà nước gồm 21 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng ban.
Linh cữu đồng chí Trần Quốc Hương quàn tại nhà tang lễ Bệnh viện 175, Bộ Quốc phòng.
Số 5 Phạm Ngũ Lão, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ viếng từ 14 h thứ hai ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Lễ truy điệu vào hồi 9 giờ ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Sau đó là lễ di quan, an táng tại nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh.